Trong khuôn khổ chuyến thăm Cuba, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có các buổi hội kiến với các đồng chí.
José Ramón Machado Ventura, bí thư thứ hai Trung ương Đảng Cộng sản và đồng chí Salvador Valdés Mesa.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Các đồng chí Machado Ventura và Valdes Mesa đánh giá cao kết quả hợp tác của hai nước nói chung.
Và của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba nói riêng.
Đồng thời tin tưởng với quan hệ chính trị truyền thống tốt đẹp và tiềm năng to lớn.
Quan hệ hợp tác song phương sẽ có những bước phát triển cụ thể, thực chất trong thời gian tới.
Đặc biệt trong các lĩnh vực như y tế, sản xuất dược phẩm, năng lượng tái tạo, hàng không dân dụng và nông nghiệp.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bày tỏ sự khâm phục trước ý chí kiên cường của Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba để phát triển đất nước.
Và đạt những thành tích ấn tượng, đồng thời tái khẳng định lập trường trước sau như một của Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn ủng hộ sự nghiệp đấu tranh chính nghĩa của Cuba trong mọi hoàn cảnh.
Đồng thời tóm tắt kết quả hợp tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba.